Mức độ nguy cơ lây nhiễm Covid-19 và tỷ lệ tiêm phủ vaccine là một trong những yếu tố quan trọng.
Để thành phố Hồ Chí Minh mở cửa ở tình trạng thái bình thường mới sau ngày 1 tháng 10.
Do đó ngoài thần tốc xét nghiệm thì các quận huyện cũng đang tích cực tiêm phủ vaccine trên địa bàn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, vẫn còn tình trạng người dân chờ đợi lựa chọn loại vaccine.
Quận 7 là một trong ba quận quyện đầu tiên của tp hcm được đánh giá là vùng an toàn.
Cho phép mở cửa từ sau ngày 16 tháng 9.
Để phát triển kinh tế, người dân nơi đây được tham gia một số hoạt động ngoài trời mua sắm.
Để làm được điều đó, quận 7 đã bao phủ vaccine trên địa bàn và kiểm soát dịch tốt.
Có những trường hợp mà không đi di chuyển được ra khỏi nhà, quận tổ chức cái điểm tiêm.
Cái đội tiêm lưu động tại nhà luôn.
Nên là quận cố gắng là vét và trong tuần này là đang tập trung cao điểm.
Để vét hết cái số người mà cái mũi 1.
Đa số bây giờ là cái người khó di chuyển.
Thì quận tiêm ở nhà, còn đa số cái đối tượng mà quận quan tâm nhất là cái trên từ 60 trở lên.
Tại phường 14 quận Gò Vấp, chính quyền địa phương tổ chức một điểm tiêm cố định.
Và một điểm tiêm lưu động để sớm đạt 100% người dân đủ điều kiện được tiêm vaccine trước ngày 1 tháng 10.
Ngoài các trường hợp do bệnh lý không thể tiêm.
Thì Ủy ban nhân dân phường cũng ghi nhận có một số người chưa tiêm mũi nào.
Cũng phải nhìn nhận thẳng là những người chưa tiêm.
Hiện nay là còn cái tâm lý chờ đợi vaccine.
Thông qua cái việc là qua các cái báo đài thì thấy rằng là Việt Nam đang nhập những cái loại vaccine khác về ngoài Sinopharm.
Thì cũng vẫn còn đang có tâm lý chờ.
Thì đây là cái trách nhiệm của phường phải tuyên truyền để những người dân này hiểu rằng.
Những vaccine được đưa vào lưu hành và đưa vào tiêm chủng.
Thì nó đều có các cái thỏa những cái điều kiện.
Những quy định của các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Theo khuyến cáo của cơ quan y tế thì vaccine tốt nhất là vaccine tiêm sớm nhất.
Thế nhưng tình trạng kén chọn vaccine vẫn đang xảy ra ở nhiều địa phương.
Trong khi đó, nhiều người lại đang mong mỏi để được tiêm vaccine để đi làm.
Mới đầu thì cũng hơi lo nhưng mà sau rồi bạn bè các kiểu tiêm á anh, thì em cũng thấy bình thường ạ.
Được tiêm hai mũi để sau khi mà bệnh dịch nó hết thì để đi ra làm ăn cho nó thuận tiện.
Mong muốn là được cho nó chống lại được cái bệnh virus này.
Phường 5 có làm một bạn khảo sát thì có một số người vẫn còn cái tâm lý là chờ thuốc.
Chờ thuốc cho nên là người ta không chịu tiêm luôn.
Thì phường cũng đang cố gắng vận động thuyết phục rồi nói về những cái an toàn khi tiêm vaccine cho.
Cho các hộ dân này thì khoảng được khoảng 97 98% rồi.
Hiện nay chưa có quy định bắt buộc toàn bộ người dân phải tiêm vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, trong trường hợp dịch Covid 19 có diễn biến phức tạp.
Cơ quan y tế có thẩm quyền.
Sẽ yêu cầu người dân tại một số khu vực nhất định phải tiêm mà người đó từ chối.
Không chịu tiêm chủng thì mới bị xử phạt.
Ở đây là phường đang tổ chức tiêm vaccine Sinopharm và không được đồng ý tiêm.
Thì phường sẽ gặp gỡ tuyên truyền cụ thể và cái quyền lợi.
Cái lợi ích khi mà tiêm vaccine sớm.
Nếu như mà những người này vẫn tiếp tục không tiêm.
Thì phường sẽ là có biên bản ghi nhận.
Sự việc và đề nghị những người này ký tên vào.
Để thấy rằng cái trách nhiệm của mình.
Cần phải thông tin tuyên truyền một cách sâu rộng.
Cụ thể, chính xác, đầy đủ đến từng người dân.
Về cái việc tiêm vaccine và lợi ích của việc tiêm vaccine.
Theo điểm A khoảng 2 điều 9.
Nghị định 177 năm hai nghìn.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế như sau.
Trường hợp từ chối tiêm vaccine covid mười chín.
Theo yêu cầu của cơ quan y tế có thẩm quyền.
Trừ trường hợp có lý do chính đáng như.
Phụ nữ mang thai hoặc đang cho con bú.
Người có sức khỏe không đảm bảo để được tiêm vaccine covid mười chín.
Có thể bị xử phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Trường hợp không chịu tiêm vaccine covid mười chín.
Mà dẫn đến bị nhiễm bệnh, lây nhiễm bệnh cho người khác.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người khác.
Mức phạt tiền từ 50 đến 200 triệu đồng.
Hoặc bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Để từng bước nới lỏng giãn cách xã hội từ giờ ngày 1 tháng 10.
Tp hcm sẽ áp dụng tiêu chí cho hai nhóm đối tượng đủ điều kiện lưu thông.
Gồm F đã khỏi bệnh dưới 180 ngày hoặc đã tiêm chủng.
Người dân sẽ thực hiện quét mã QR hoặc xuất trình giấy chứng nhận đủ điều kiện lưu thông.
Khi cơ quan chức năng yêu cầu kiểm soát.
Hoặc tại các địa điểm đến cơ quan công sở, cơ sở khám chữa bệnh.
Quán ăn, nhà hàng, trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, phương tiện công cộng, công ty, nhà máy.